An Dương, Hải Phòng cho biết, tháng 6 năm 2017, 61 gốc đào của gia đình ông bị kẻ xấu thiêu trụi.
Giữa tháng 9, gần 480 gốc đào lại bị kẻ xấu đốn hạ gần ngang thân.
Tính cả tiền thuê đất, đào giống và công chăm, gia đình ông bị thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Những vườn quất cảnh chuẩn bị thu hoạch bán vào dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất năm 2000.
Của hai hộ gia đình tại xã Hợp Tiến, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Bất ngờ bị kẻ gian dùng thuốc diệt cỏ phá hoại, khiến gần 450 cây quất cảnh bị chết cháy.
Tháng 10 và tháng 11 năm 2017, tại xã Sông Lô, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đã xảy ra hai vụ chặt phá chuối, làm thiệt hại hơn 3.000 cây chuối của người dân.
Toàn bộ số cây chuối bị chặt phá đang trong kỳ thu hoạch.
Thiệt hại ước tính lên đến 700 triệu đồng.
Dã man hơn, tháng 10 năm 2017, tại Hải Dương, trong khoảng 30 phút, 9 con trâu trong đàn trâu mới.
Mua của gia đình anh Đỗ Văn Hưng ở huyện Ninh Giang bị kẻ xấu chém đứt gân chân. Anh Hưng.
Phải bán tháo 4 con, số trâu còn lại cũng đang trong tình trạng không đi được.
Đàn trâu này là toàn bộ tài sản hiện có của gia đình anh, trong khi phần lớn là tiền đi vay mượn.
Và chưa biết đến khi nào mới có thể trả được nợ. Những mâu thuẫn nhỏ chốn làng quê không phải chuyện.
Hiếm, nhưng tích tụ lâu có thể sinh thù hận, biến thành những hành vi phạm pháp. Nông thôn không còn.
Yên bình, tình làng nghĩa xóm cũng mất đi. Từ các vụ việc trên cho thấy, loại tội phạm này đã diễn biến.
Nghiêm trọng, gây mất an ninh trật tự xã hội, cần được các cơ quan chức năng làm rõ và sớm có biện pháp xử lý.
Cái cảm giác đầu tiên tôi thấy là nhìn nó rất là xót xa anh ạ. Nếu các anh hay là bất cứ ai mà đã từng sống ở nông.
Thôn thì biết là để chăm một cái cây cho đến cái ngày ăn quả nó nhọc nhằn như thế nào. Và rõ ràng chúng ta.
Là cái sự nhọc nhằn ấy thì cái người nông dân chúng ta ngồi đây chúng ta còn nhìn thấy xót xa như vậy.
Thì những người nông dân người ta sẽ xót xa đến mức như thế nào. Và ở đây chúng ta có thể nói về câu.
Chuyện này ở mấy khía cạnh, tôi nghĩ là trước hết là phải tìm ra cái nguyên nhân vì sao nó dẫn đến.
Cái tình trạng này và như trong cái phóng sự vừa rồi nói rõ ràng là an ninh ở nông thôn hiện nay là.
Nhiều vùng là không an toàn. Cái thứ hai nữa là cái này thì phải gọi là tội ác, tội ác.
Vi phạm pháp luật thì đúng rồi, tội ác, nhưng nó có nguyên nhân sâu xa là cái tư tưởng tiểu nông và.
Cái ghen ăn ghét ở, thấy người ta làm ăn được mình không làm ăn được là muốn phá hoại, triệt phá. Nếu.
Như mà tìm ra những cái kẻ như thế này, tôi nghĩ là phải nghiêm trị, phải nghiêm trị một cách gọi là đích đáng.
Nó không khác gì ở thành phố mà khủng bố nhau bằng dầu luyên. Ở thành phố khủng bố dầu luyên vì nó.
Không có cái gì để nó chém cả. Nhưng mà nó cũng tệ hại, cũng không khác gì ở nông thôn. Khủng khiếp là dầu.
Pha mắm tôm. Vâng, đấy, nó tệ như thế đấy. Thực ra thì trong những cái hành vi này có thể nói là hành.
Vi tàn sát, tôi còn nhận thấy là có nó thể hiện một cái lòng căm thù mù quáng. Ví dụ nó nghĩ rằng là.
Cái người kia bán được quất được đào, tức là người ta là nguyên nhân gây ra cái sự nghèo khó của mình.
Anh kia bán được, mình không bán được, tức người ta sẽ giàu hơn mình và người ta đẩy mình vào.
Tình trạng nghèo khó. Đây là cái lối tư duy như nhà báo Ngọc Anh nói, tôi hoàn toàn tán thành. Không.
Chỉ là tiểu nông mà đồng thời nó cho thấy cái nhận thức vô cùng thấp.
Về mặt văn hóa. Và đồng thời nó cũng thể hiện được một khía cạnh khác nữa là cái.
Xấu, cái ác của con người nó không kiềm chế được và nó trở nên manh động đến mức nào. Nó tàn.
Sát những cái vật có thể nói thực sự là những cái con vật vô tội. Anh nhìn những con trâu, những con.
Trâu khỏe mạnh như thế, chém đứt gân chân nằm la liệt trên mặt đất. Thì còn sản xuất gì nữa.
Chuối, con trâu chỉ có vứt đi. Những vườn đào thịt thực sự mà nói đau xót, vô cùng đau xót.
Ở đây có thể có ba nguyên nhân. Nguyên nhân thứ nhất là do thù hằn nhau, cay cú nhau, bực mình nhau.
Cái thứ hai là có thể là do cái sự cạnh tranh. Nhà ông có vườn quất ông bán được, nhà tôi có vườn.
Quất thì tôi biết bán cho ai. Tôi biết bán cho ai. Thế thì nó tất cả những cái anh phải phân định ra từng nguyên nhân của một vụ.
Việc. Nhưng với bất cứ nguyên nhân gì thì đấy cũng là một tội ác, đấy cũng là một hành vi vi phạm pháp luật.
Nhưng mà tôi cứ băn khoăn một điều là chả lẽ con người ta đối xử với nhau đến thế, dù với bất cứ lý do gì.
Mà lại đang tâm đối xử với nhau như thế nhỉ? Tôi nhất trí là ba cái nguyên nhân như anh nói, nhưng mà tôi thì.
Tôi thiên về ở nông thôn ấy, người ta thù hằn nhau là một chuyện thôi, nhưng mà phải là cái động cơ nó.
Như anh Dũng nói rất cao thì người ta mới làm những hành vi tàn sát kiểu như thế. Tức là cái ghen ăn.
Tức ở nó cũng không kém, cái động cơ nó cũng không kém đâu. Tức là nhìn thấy nhà ông mà xây được.
Cái nhà, cái sân hay là có cây mít ở nhà tôi mà nó kém hơn một tí là tôi đi qua tôi phải ném con gạch vào.
Cái ghen ăn tức ở nó ở nông thôn nó kỳ lạ lắm. Và nếu ai đã từng sống ở nông thôn thì biết là ở đây.
Chúng ta không nói xấu những người nông dân, bởi vì ở đây là nó có cái câu chuyện về ở những cái.
Người ở nông thôn ấy, người ta đúng như anh nói là nhận thức người ta cũng có hạn thôi. Anh đi cái xe.
Máy về mà nhà người ta chưa mua được xe máy, người ta có xe đạp là người ta phải vứt cái gai ra đường cho thủng lốp.
Đấy, thì cái ghen ăn tức ở này nó xảy ra ở mọi nơi, mọi lúc, mọi tình huống, nhất là ở những cái vùng.
Mà lại càng mà hẻo lánh. Tất nhiên là trong các cái nguyên nhân ấy thì chúng ta cũng chưa có thể biết.
Hết được. Cái này sẽ còn phải cái sự điều tra xác minh của các lực lượng chức năng. Tuy nhiên là ở đây.
Tôi cứ có cảm giác có cái điều gì đó băn khoăn day dứt lắm. Bởi vì người nông dân nói thế thôi.
Nhưng bản chất là hiền lành.
Là chịu thương chịu khó, năm nắng mười sương. Cho nên là khi mà họ cũng quanh năm họ trồng cái cây.
Đến khi ra trái được, trồng cây chuối có khi có buồng được thì họ cũng vất vả lắm. Vì vậy để họ.
Đang tay chặt cây chuối cây đào của người khác, thực sự nói chuyện nó cũng không phải dễ xảy ra.
Và vì vậy tôi cứ nghĩ là có vẻ như đây còn là hệ quả của cái tình trạng gọi là cái quá trình.
Đô thị hóa, những căn bệnh, những hệ lụy của thành phố hoặc là của cái cung cách làm ăn.
Cái cung cách chụp giật.
Của những cái đối tượng lưu manh ở những cái nơi khác nó đến và nó làm thay đổi các vùng quê.
Trong trường hợp này tất nhiên là nói như thế chúng ta cũng không thể đổ lỗi cho người nông dân là.
Tại chỗ được mà có thể là họ đã hành xử với sự xúi giục hoặc là do những cái đối tượng.
Mà thực sự là lưu manh chuyên nghiệp nó mới làm thế được. Tôi nghĩ là lưu manh chuyên nghiệp bởi vì.
Chém trong vòng có cả một vườn chuối mà chém cái gọn gàng thế là cũng phải rèn luyện ghê lắm.
Nó phải rèn luyện ghê lắm nó mới chém được thế. Chứ nếu mà tự nhiên xông vào chém có khi cũng không chém được.
Cho anh với tôi mà chém thì chắc chỉ được 5 cây là hết sức phải không ạ?
Đây nó lại còn chuẩn bị kỹ lưỡng thuốc diệt cỏ để nó phun vào cây nhà người ta.
Nó biết hết thuốc diệt cỏ phun hiệu quả như thế nào, phun thế nào thôi là cây có thể là sống dở chết dở hoặc.
Vàng lá khô lá là không bán được, hay là cái đào chặt thế nào thôi, ví dụ thế là nó tính hết cả, rất gọn gàng.
Nếu anh để ý ở nông thôn còn có rất nhiều chuyện khác, ví dụ như là anh nuôi được ao cá, người ta thả thuốc sâu đi qua ném tọ thuốc sâu xuống cá chết hết.
Tôi thì tôi thấy là cái sự ganh ghét ấy, ở nông thôn là có, tức là gọi là anh vừa nói, tức là ghen ăn tức ở là có chứ không phải không.
Nhưng mà ghen ăn tức ở mà dẫn đến những hành vi phạm tội như thế, tàn sát cái cây trồng vật nuôi của người khác.
Đây cũng là một loại tội phạm và đây là tội phạm được thực hiện một cách có ý thức. Có ý thức.
Biết rõ là mình phạm luật nhưng vẫn làm.
Thế thì vì vậy cho nên câu chuyện nó không chỉ dừng lại ở cái thói ghen ăn tức ở nữa.
Mà có vẻ như là một loại hoạt động tội phạm nó xuất hiện ở các vùng nông thôn.
Và điều này nó cũng liên quan đến cái việc an ninh nông thôn, tới cái việc an toàn của cái người nông dân.
Trong cái bối cảnh mà chúng ta đang trên đường hội nhập phát triển thế này.
Các anh nãy giờ là cứ nói là ở nông thôn sự ghen ghét. Tôi thì tôi nghĩ không hẳn thế.
Ở thành thị cũng kinh lắm, ở cơ quan chúng ta cũng kinh lắm, cũng ông này ghét bà kia, ghen ghét.
Cái ghen ghét hình.
Như nó là cái con gà tức nhau tiếng gáy, rồi là cái thói mà chọc gậy bánh xe, ghen ăn tức ở.
Thì tôi nghĩ, tôi thấy là nó cũng khá trầm trọng, chẳng riêng gì ở nông thôn đâu.
Mà tri thức, càng tri thức thì sự ăn năn thức ở càng tinh vi, càng kinh hoàng.
Tôi nghĩ là cái người mà biết rằng bơm cái thuốc diệt cỏ để mà hại cái cây quất ấy.
Thì tôi nghĩ là họ có tri thức, không phải không tri thức đâu anh ạ.
Không tri thức không.
Không nghĩ được điều đó, đúng không?
Ở đây phải nói là họ tri thức, có tính toán.
Họ đã được tính toán chi tiết, họ đã được lên kế hoạch cụ thể.
Và chứng tỏ một đầu óc tổ chức cũng kinh chứ không phải đùa, chặt hàng mấy trăm cây chuối.
Thì trong một cái chương trình trước đây ta cũng đã có đề cập tới vấn đề này từ khía cạnh khác.
Và tôi nhớ là trong chương trình đó chúng ta đã đề cập tới một ví dụ là những cái đồi dứa.
Đồi dứa cũng gần đến ngày thu hoạch rồi, cũng bị phun thuốc và héo quắt lại.
Cũng bị không thu hoạch được.
Cái chuyện này hình như diễn ra ở Thanh Hóa.
Và điều này nó cho thấy là thế này.
Tức là trong rất nhiều các cái vấn đề của nông thôn ngày nay.
Thì cái việc là tàn phá, phá hoại sản xuất, phá hoại lẫn nhau, dưới dạng tàn sát cây trồng vật nuôi.
Có thể nói là một loại tội phạm mới.
Và nó đòi hỏi cái sự chung tay của cả xã hội.
Và đặc biệt là có những cái ban ngành chức năng trong cái việc là phải chống lại tình trạng này.
Và tôi nghĩ rằng là sẽ không quá khó để thể xác định được thủ phạm.
Bởi vì đây là cái loại tội phạm này có phần đơn giản thôi anh ạ.
Và tôi nghĩ rằng nếu chủ tâm tìm kiếm là chúng ta sẽ tìm kiếm được các thủ phạm.
Đúng là đây có vấn đề về an ninh nông thôn.
Và thực ra để bảo vệ hoa màu, để bảo vệ lúa, bảo vệ những cái cây sắp đến ngày thu hoạch.
Thì người nông dân cũng nghĩ ra khá nhiều những cái biện pháp.
Khi an ninh kém thì người ta tự bảo vệ và đã dẫn đến những cái hậu quả rất là nghiêm trọng.
Ví dụ như có những ông là giăng dây điện và cuối cùng là kẻ ăn trộm.
Vào là bị chết do điện giật và cuối cùng là đi tù.
Thế thì ở đây thì tôi muốn nói đến những cái biện pháp về an ninh nông thôn là hiện nay còn chưa mạnh mẽ.
Những cái vụ nhiều như thế nhưng mà chúng ta thấy là xử lý được cái vụ nào đâu.
Những cái vụ mà đưa được tội phạm ra xử là rất ít.
Và có vẻ như là đây là một cái mảng an ninh mà người ta đang bỏ ngỏ.
Những cái câu chuyện ở thành thị chúng ta thấy là có cái lực lượng an ninh đến điều tra.
Thì tôi chưa thấy là những cái vụ này là được điều tra và tìm ra được cái thủ phạm.
Thì có lẽ là đã đến lúc mà cái chương trình của chúng ta gióng lên những cái hồi chuông báo động về cái câu chuyện an ninh nông thôn, bảo vệ cái hoa màu của bà con.
Và theo như luật, theo tôi biết thì là với những cái vụ như thế này.
Ví dụ trâu thì nhìn thấy thiệt hại nhưng mà chuối thì có tính được cái thiệt hại không?
Tính ra là mấy trăm triệu, mấy trăm triệu, 2 triệu nó đã truy tố mà, phải không ạ?
Đã khởi tố và để điều tra rồi cơ mà.
Nếu thiệt hại của nông dân lên đến 2 triệu là người ta điều tra.
Đây là hàng trăm triệu như thế nhưng mà rõ ràng là chưa có một cái vụ nào được đưa ra xét xử.
Tôi thấy là đây là một vấn đề đáng báo động.
Những cái vụ này thì tôi nghĩ là nếu như về chính cái địa phương ấy mà bắt chính cái thủ phạm ấy, xét xử ở chính tại đấy để răn đe.
Thì tôi thấy tính răn đe nó cao.
Và hình như là tôi thấy trong việc này là các cơ quan chức năng họ không muốn tìm ra sao nhỉ?
Thì mới không tìm được chứ, đúng không?
Bởi vì người ta coi thường cái.
Giá trị hoa màu nó phải là một cái gì đó nhìn thấy giá trị nó lớn cơ chứ.
Nói là xử về tội chặt chuối thì nghe nó tầm thường quá.
Hay chửi về tội là phá hoại cây quất thì nó tầm thường.
Có khi lại gọi lên răn đe giáo dục rồi lại cho về.
Giống như là ta nói cái câu chuyện là trộm chó thì rất là bình thường, nhưng mà dân người ta rất là căm thù.
Có lẽ an ninh nông thôn ấy là ta mở rộng ra một chút ta sẽ thấy là có quá nhiều những cái bất cập hiện nay.
Ở chỗ nào khi mà cái tội phạm nó phát triển như thế này.
Phải không ạ?
Thì nó cho thấy dù nói gì thì nói.
Cái lực lượng chức năng, chính quyền đây là yếu.
Có thể nói như vậy.
Anh không đủ sức đẩy lùi cái xấu.
Và để đến mức mà người nông dân phải tự bảo vệ mình.
Hay phải thành lập trong dòng họ, trong gia đình, những hội, những nhóm để phải canh chừng, để phải tự bảo vệ mình.
Thì điều đó nó cho thấy là cái sự yếu kém của chính quyền và các cái lực lượng chức năng bảo vệ pháp luật ở đấy.
Và vì vậy, tất cả những hành vi trên, theo ý kiến riêng của tôi, đều phải truy đến cùng.
Đều phải chuyên cùng và phải chứng tỏ rằng cái thể chế này, cái bộ máy hành chính này, cái bộ máy quản lý này, bộ máy thực thi luật pháp ở nước ta, ở những vùng này phải đủ mạnh để chống lại tội phạm.
Còn nếu không thì người ta sẽ mất lòng tin.
Và khi người ta chỉ còn tự trông vào sức mạnh của chính mình nữa thì điều này còn nguy hiểm gấp bội.
Ta thấy là rất nhiều, nhìn rộng ra rất nhiều các quốc gia là như vậy.
Khi mà con người ta phải tự bảo vệ mình thì đương nhiên phải sắm vũ khí.
Phải chăng dây điện, phải xung quanh nhà, phải lập hàng rào, sắm vũ khí.
Và phải một.
Mình chống chọi lại.
Và lúc đó nó trở thành ta gọi là luật rừng.
Cho nên là vấn đề ở đây chúng ta đòi hỏi các cơ quan chức năng phải vào cuộc.
Và tôi nghĩ đấy mới là thái độ đúng.
Anh nói đúng, bởi vì thực tế anh thấy là mất trộm chó bây giờ là người ta bắt được, người ta đánh chết.
Phải không ạ?
Rõ ràng là luật rừng rồi.
Nhưng mà đúng là người ta cái phẫn uất mà không được bảo vệ an ninh đảm bảo thì người ta sẽ bùng phát và thành những cái hành vi vi phạm pháp luật như thế.
Và tất nhiên là cái người đánh trộm chó là bị đi tù rồi.
Hay như là tự giăng dây điện để bảo vệ hoa màu dẫn đến chết người cũng là một hành vi anh vừa phân tích thì tôi nghĩ là đấy là rất là đúng.
Thế nhưng bi kịch ấy, đấy là người dân chờ đợi ở nhà quản lý là an sinh xã hội.
Nhưng bi kịch ở đây là chính những địa phương này trong những bản báo cáo cuối năm gần như người ta quên những cái này đi.
Thậm chí họ muốn dẹp đi.
Chỉ để lại dòng cuối cùng cho cái làm đẹp bản báo cáo mà họ sẵn sàng như thế là quên đi.
Những cái nỗi đau.
Về trâu bị chặt gân, chuối bị chặt ngang thân.
Bởi vì nếu mà đưa ra thì cái bản báo cáo của họ nó không còn được đẹp nữa, thế thôi.
Cho nên vấn đề ở đây tôi tán thành các anh là những nơi này phải xử lý, có biện pháp xử lý, có hình thức kỷ luật chứ không thể.
Anh cứ để cho dân như thế, người ta sống như thế được.
Đấy là trách nhiệm nhà quản lý.
Và đằng sau cái đó là mất lòng tin.
Khi người ta đã không còn tin vào chính quyền.
Không còn tin vào các cái cơ quan chức năng nữa.
Thì lúc đó nó lại bắt đầu mở đầu cho những cái sai lầm khác.
Rồi những cái loại tội phạm khác.
Vì khi người ta bắt đầu xử bằng luật rừng như nhà báo Ngọc Anh nói.
Họ xử bằng luật rừng.
Và lúc đó thì ăn trộm chó bị đánh chết ngay tại chỗ.
Và cuối cùng là hàng trăm người cùng nhận mình là thủ phạm.
Thế điều đó cho thấy là vì vậy nếu không trị từ gốc.
Thì có thể từ những cái tội phạm này sẽ nảy sinh ra những loại tội phạm khác.
Và điều này là không lường hết được.
Không kiểm soát được.
Thưa quý vị và các bạn.
Nắm bắt được nhu cầu mua sắm cuối năm.
Và lợi dụng sự thật thà thiếu hiểu biết của người dân quê.
Cùng với sự thiếu cảnh giác của chính quyền địa phương.
Nhiều đối tượng lừa đảo đã tràn về các vùng nông thôn.
Tình trạng này đã diễn ra trong nhiều năm nay.
Ngày càng trở nên tinh vi hơn.
Nhưng xem ra thì chúng ta vẫn chưa có những biện pháp đủ mạnh.
Để chống lại loại tội phạm này.
Những ngày cuối năm, giáp Tết.
Là khoảng thời gian lý tưởng.
Để các đối tượng lừa đảo tung chiêu lừa gạt tại các vùng nông thôn.
Nắm bắt được nhu cầu mua sắm cuối năm.
Và thói quen thích mua hàng khuyến mại của bà con ở nông thôn.
Nhiều đối tượng lừa đảo đã mạo danh công ty lớn.
Đến những địa bàn cách xa trung tâm.
Bán các loại hàng kém chất lượng bằng những chiêu khuyến mại.
Thậm chí chúng còn thuê địa điểm là các nhà văn hóa.
Giới thiệu trên loa rầm rộ.
Để tạo sự tin tưởng.
Và thu hút sự quan tâm của bà con.
Chiêu trò dùng quà khuyến mãi hấp dẫn.
Để bán các sản phẩm cho người dân với giá cắt cổ.
Không còn xa lạ.
Thế nhưng vẫn còn không ít người mắc bẫy.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin.
Và thiếu hiểu biết của những người dân ở các vùng nông thôn.
Các công ty bán hàng đa cấp.
Đã bán cho họ những sản phẩm có chất lượng thấp.
Nhưng giá trên trời.
Chỉ sau một thời gian ngắn sử dụng.
Những sản phẩm này sẽ bị hư hỏng.
Và lúc này người dân chỉ còn biết tự trách mình.
Cách đây không lâu.
Tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Xuất hiện tình trạng lừa đảo.
Đổi đô la, vàng miếng giả.
Lấy tiền Việt.
Các đối tượng này ăn mặc sang trọng.
Giả danh là Việt kiều.
Cần đổi gấp đô la và vàng sang tiền Việt để sử dụng.
Sau khi đổi tiền cho những người này.
Người dân mới phát hiện cả đô la và vàng đều là đồ giả.
Những Việt kiều sang trọng đó đã cao chạy xa bay.
Thực tế cho thấy.
Đã có rất nhiều bài học đắt giá và đau lòng.
Về kinh doanh đa cấp.
Về kinh doanh hàng kém chất lượng.
Về niềm tin bị lợi dụng.
Chính quyền cơ sở cần tăng cường tuyên truyền.
Nắm bắt những đối tượng lạ mặt.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Đồng thời mỗi người dân.
Cần tỉnh táo trước những thủ đoạn lừa đảo.
Ngày càng tinh vi như vậy.
Thực ra câu chuyện mà.
Lại nói về nông thôn.
Là cái đối tượng.
Để lừa đảo.
Rồi bán hàng kém chất lượng.
Trong này nói là hàng kém chất lượng.
Nhưng mà tôi nghĩ là.
Nó còn cả hàng giả.
Những cái hàng không rõ nguồn gốc.
Những cái hàng quá hạn sử dụng.
Những cái hàng.
Nhưng mà là quá hạn sử dụng.
Thì nhiều lắm.
Ở nông thôn.
Nhất là những cái đối tượng mà những.
Thậm chí là lừa từ người già.
Cho đến trẻ con.
Thì tôi đã.
Là một trong những người mà đã từng chứng kiến cái này.
Ví dụ như là.
Nó đánh vào cái lòng tham.
Của những cái người mà hám lợi.
Nó cho bóc thử những cái quà khuyến mại.
Bóc cái nào cũng trúng thưởng.
Đấy là một cái loại tinh vi.
Là còn nhìn thấy mặt.
Còn có loại lừa qua điện thoại.
Báo là trúng thưởng.
Và phải không ạ?
Và cuối cùng là.
Mất cả chì trải.
Những người ở nông thôn.
Là những người mà.
Cái đối tượng này nhắm đến.
Và ở đây.
Trong phóng sự này.
Thì có cảnh báo.
Những cái thủ đoạn.
Nhưng mà tôi nghĩ là.
Cũng chưa cảnh báo hết.
Vì thủ đoạn.
Ngày càng tinh vi.
Và gần đây.
Thì một số.
Và đã bắt được một số.
Những cái vụ.
Là bán hàng đa cấp.
Dạng lừa đảo.
Ở Bắc Giang.
Người ta còn.
Bắt được cái vụ.
Là lừa đảo.
Bán tiền ảo.
Bitcoin qua mạng đấy. Thì tôi nghĩ là thế này.
Tức là cái.
Tinh vi hơn.
Tinh vi hơn.
Và những cái người.
Là những người mà nó đóng.
Trông rất lịch sự.
Trông rất là.
Có vẻ như là.
Kích thích vào cái.
Thứ chí làm giàu.
Nó không lừa đảo vặt đâu anh ạ.
Tức là có dây.
Những cái ông đứng đầu.
Về sau là.
Đi huy động vốn.
Và phải chịu trách nhiệm toàn bộ.
Như thế lên đến hàng chục, hàng trăm tỷ chứ không phải là chỉ lừa đảo bán cái.
Nồi cái niêu hay là.
Đúng là cái lừa đảo.
thì bao giờ
nó cũng phải rất sang trọng
Không biết nhau.
Tám còn nhớ.
Ví dụ cái trường hợp.
nguyễn văn mười hai
Ngày xưa chẳng hạn.
Có thể nói là.
Ông chủ nước hoa.
Đi đâu cũng cực kỳ lịch sự.
Là vứt ra cả nắm.
Và lên xe.
Làm nên cơ bản.
Thế có thể nói là.
Thì đánh vào cái.
Nó đánh vào cái.
Cái niềm tin.
Của cái người.
Nhưng còn đối với cái trường hợp này.
Có thể nói thế này.
Khi mà về nông thôn lừa đảo ấy.
Ở đây ta giới hạn.
Trong vùng nông thôn thôi.
Thì thấy các đối tượng.
Nó cũng đã tính toán rất kỹ.
Bởi vì nói gì.
Nông thôn vẫn là cái nơi là.
Ít tiền và tinh thần tiết kiệm rất cao, cho nên là rất thích những cái hàng hóa.
Rẻ vẫn mua được hàng.
Thích dùng hàng rẻ.
Không tin tưởng.
Đánh giá về mặt chất lượng.
Đấy là những cơ sở.
Để chúng có thể thực hiện lừa đảo.
Rất là hiệu quả.
Tôi thấy là.
Cái tình trạng.
Người nông dân bị lừa.
Một phần là.
Cũng thiếu thông tin.
Nói thật là.
Ai chả thích.
Cũng không đáng trách.
Có điều là.
Phải phân tích.
Các cụ nói rồi.
Là của hội.
Không có gì rẻ.
Tiền nào của ấy.
Phải nói là.
Những bọn lừa đảo.
Nó tinh vi hơn.
Nó lợi dụng.
Những tổ chức.
Chính quyền địa phương.
Cái vụ mà anh nhớ là đóng vai.
Cả thượng tá quân đội.
Về công ty.
Nói bộ đội.
Là dân tin thôi.
Lại được mấy ông.
Cựu chiến binh nữa.
Bác kia đến.
Đưa ảnh ra.
Với ông này.
Khi nó ghép ảnh ấy chứ.
Có gì đâu.
Trong một cái cuộc nào đó.
Đứng cạnh anh.
Về là bắt đầu nó trưng ra thế bà con thể lại đấy.
Bảo là cái này là của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng.
Rồi bộ nọ bộ kia. Giả danh. Nó giả danh. Nó giả danh.
Nó núp bóng cái.
Thì người dân tin.
Và nó tinh vi đến mức.
Hoạt động.
Bằng cả một cái dây chuyền mà.
Những cái nhà.
Nhưng cũng không loại trừ.
Là các nhà quản lý cũng.
Cũng thật khó mà yêu cầu.
Những người nông dân chân lấm tay bùn, nhiều người quay.
Cả đời có khi sẽ đi ra khỏi làng.
Không đi ra khỏi làng mình.
Hiểu biết có hạn thôi.
Hiểu biết thế giới.
Khi chỉ qua cái radio.
Hay là cái tivi thôi.
Mà lại trở thành người.
Tiêu dùng thông thái.
Thì là khó.
Phải không ạ?
Tôi nghĩ rằng điều.
Đây chính là cái lúc.
Nó thể hiện cái vai trò.
Cái vai trò.
Và cái vai trò.
Của những cơ quan chức năng.
Của chính quyền địa phương.
Đây là trách nhiệm thực sự.
Của chính quyền địa phương.
Ở quê hương anh.
Để cho bọn lừa đảo đến.
Tổ chức lừa đảo.
Cách đàng hoàng.
Tiếp tay của chính quyền nữa.
Thì rõ ràng.
Người nông dân.
Thì cuối cùng.
Cũng bị lừa thôi.
Bởi vì họ trở thành nạn nhân.
Cái lưới nó giăng như thế.
Khó thoát lắm anh ơi.
Người nông dân lại.
Cái thông tin nữa.
Họ không có được thông tin.
Cho nên là.
Tôi nói với anh, họ và không chỉ ít thông tin còn cả tin nữa. Thế mà bọn ấy thì nó.
Rất khéo. Tôi nói với anh thế, nó cực kỳ giỏi về tâm lý.
Thực ra mà nói.
Cũng không hẳn nông dân đâu.
Mà ngay ở những thành phố lớn.
Đúng anh ạ.
Rất nhiều trí thức.
Và nhiều người.
Là khoa học thực sự.
Thế vẫn bị lừa như thường.
Thì ở đây.
Vấn đề.
Nó lại từ góc độ khác.
Một là ngoài.
Ngoài là cái.
Do cái thủ đoạn.
Nó quá tinh vi.
Lừa đảo cách.
Quá là bài bản.
Thì nó còn có lý do.
Nó vẫn là có lý do.
Thắng lợi mà mở mắt.
Cho nên là mắc bẫy.
Cái bẫy đa cấp.
Là cái bẫy mà.
Mà gần đây.
Rất nhiều người.
Trở thành nạn nhân.
Trong đó có cả trí thức.
Ở đây nói là.
Nạn lừa đảo.
Trong những ngày giáp Tết thôi.
Nhưng mà theo tôi nghĩ là.
Cái lừa đảo.
Như chúng ta vừa nói.
Nó xảy ra quanh năm.
Chứ không phải chỉ là giáp Tết.
Rất nhiều những cái.
Bán hàng đa cấp.
Giới thiệu sản phẩm.
như chúng ta thấy
Trong hình.
Tôi lại muốn nói.
Một khía cạnh khác.
Vào những ngày giáp Tết này.
Chúng ta nên cảnh báo.
Cho bà con.
Ở những cái hội chợ.
Hàng giảm giá.
Nắm bắt cái nhu cầu.
Mà như ở.
Phóng sự nói là.
Tết cần phải có những hàng.
Hàng kém chất lượng.
Hàng quá hạn.
Đều được tuồn về nông thôn thông qua những hội.
Một đám đất lại.
Thành hội chợ ngay.
Tôi đã từng.
Vào những dịp giáp Tết.
Tôi đã từng đi.
Tôi thấy ngao ngán.
Cho những cái việc là.
Những cái sản phẩm.
Mà không rõ.
Mà nó nhái rất giống nhá.
Rất giống như hàng thật.
Ví dụ như là.
Những cái hàng.
Nước giải khát.
Hay những cái hàng.
Mà kẹo bánh.
Là nó làm rất giống.
Những cái hãng mà.
Cho nên ở đây.
Đặt ra vấn đề là trách nhiệm của quản lý thị trường.
Cơ quan quản lý nhà nước.
Trong cái dịp này.
Cần phải tăng cường.
Cái việc kiểm tra.
Và kiểm soát.
Để bảo vệ.
Cái quyền lợi.
Cho người tiêu dùng.
Còn nếu mà cứ.
Như các anh nói là.
Bà con thông minh.
Có thể biết.
Thì không thể biết được.
Có bao giờ.
Có bao giờ.
Dám mua gói kẹo.
Ngày Tết mới dám mua một gói về.
Để thắp hương cho các cụ.
Hóa ra lại mua phải cái gói kẹo dởm.
Các cụ thế mới khổ. Đấy, cho nên là nếu mà đòi hỏi.
Bà con nông dân.
Bà con đồng bào dân tộc.
Mà trở thành các nhà tiêu dùng.
Cái này thì được này.
Nếu bị lừa.
Nếu phát hiện thấy dấu hiệu lừa đảo.
Thì đề nghị bà con.
Nhanh chóng báo cho chính quyền.
Và lúc đó.
Các bộ phận chức năng.
Như quản lý thị trường.
Chính quyền địa phương sẽ ra tay. Và nếu như mà bà con nâng cao cảnh giác, nâng cao cảnh.
Và cũng kịp thời.
Thông tin lại cho chính quyền.
Thì cũng có thể hạn chế.
Những cái trò lừa đảo.
Rầm rộ vào dịp Tết.
Như cái ý kiến của nhà báo Ngọc Anh.
Chúng ta nói.
Người tiêu dùng.
Nhưng mà rõ ràng.
Anh Bùi Hoàng Tám.
Có nói đến câu chuyện là.
Mà rất có thể.
Cho những cái hành vi lừa đảo ấy.
Thì cũng cần phải được xem xét.
Có thể cấp phép.
Cho tổ chức.
Những hội chợ.
Vào những dịp Tết.
Người ta hay kêu gọi là.
Nhà sản xuất.
Đem hàng hóa về nông thôn.
Phục vụ bà con.
Nhân cái dịp.
Những cái kẻ xấu.
Nó thường lợi dụng cái dịp đấy.
Bán những cái hàng.
Nếu như là.
Nhà quản lý.
Đặc biệt là cơ quan chức năng.
Như là quản lý thị trường.
Chặt chẽ hơn nữa.
Theo tôi nghĩ là.
Có vấn đề là.
Chúng ta cần phải.
Nhà quản lý.
Ở chính quyền địa phương.
Nhà quản lý.
Của những cái cơ quan chức năng.
Cái tình trạng này.
Muốn làm được việc này.
Vừa phải cảnh tỉnh, vừa phải nâng cao cái trình độ.
Người nông dân hiểu.
Ý thức được.
Một cái lẽ đời đơn giản.
Như các cụ vẫn nói.
Tiền nào của ấy.
Nó bán giá cho bà con.
Vẫn là hàng dởm.
Cái đấy mới là cái đáng.
Vấn đề cuối cùng.
Tôi nhất trí với hai anh.
Vẫn là vai trò.
Của các nhà quản lý.
Đặc biệt là các chính quyền địa phương.
Nếu như mà chính quyền địa phương mà.
Là những người mà.
Mà thông thái.
Một là họ ngăn chặn.
Nó cũng không.
Hoặc gián tiếp.
Để cho cái hành vi lừa đảo này.
Và lại quay trở lại một cái nguyên tắc.
Như chúng ta nói.
Từ lúc nãy.
Ở đâu mà chính quyền mạnh.
Thì tội phạm.
Nó sẽ phải lùi bước.
Và điều này cho thấy là.
Trong bối cảnh hiện nay.
Đang đòi hỏi sự ra tay.
Vào cuộc quyết liệt.
mạnh mẽ hơn nữa
qua chương trình của chúng ta
đã đến đây

trong các chương trình sau

để ngăn chặn các loại tội phạm ở địa phương
Và chúng ta rất mong rằng.
Nông thôn của chúng ta.
Sẽ thực sự là cái nơi.
Là cái nơi mà người ta có thể sống một cuộc sống hạnh phúc.
Trên đồng ruộng của mình.
Chương trình của chúng ta hôm nay tạm dừng ở đây.